Sau một tháng triển khai thí điểm dự án làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ Nano Bioreactor.
Công nghệ mới được áp dụng tại Việt Nam này đã đem lại những kết quả hết sức tích cực.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đã tròn một tháng kể từ khi mà Hà Nội tiến hành thực hiện thí điểm dự án làm sạch sông Tô Lịch.
Bằng công nghệ Bio Nano của Nhật Bản.
Và sáng nay 17 tháng 6 thì các chuyên gia đã thực hiện việc lấy mẫu nước sông Tô Lịch để kiểm tra chất lượng và hiệu quả của dự án.
Đồng thời cho ra mắt khu vực trình diễn xử lý bùn hữu cơ thành khí CO2 và nước mà không cần nạo vét cơ học bằng công nghệ Nano Bioreactor.
Những tín hiệu tích cực của dự án hứa hẹn đây sẽ là chìa khóa cho vấn đề giải quyết ô nhiễm sông Tô Lịch nói riêng.
Và vấn đề ô nhiễm sông ngòi tại Việt Nam nói chung.
Theo ghi nhận, tại các điểm đặt thiết bị bio nano, chất lượng nước đã được cải thiện đáng kể.
Các chỉ số ô nhiễm đều giảm, hàm lượng oxy trong nước tăng lên.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các sinh vật có thể sinh sống phát triển. Một thời gian trên đây thì thấy các bác bắt đầu mở một cái công trình này đó, thì một vài ngày sau thì ra cái mùi nó thì mất đi, không phải mất hết, vẫn còn. Nhưng vài hôm qua kia thì tôi thấy nó cũng nói chung cái mùi giảm rất nhiều. Thì mình thấy là sông Tô Lịch sau một tháng đặt cái công nghệ này.
Bớt mùi đi rất là nhiều rồi. Và bản thân đi qua mình cũng thấy là không khó chịu như ngày trước nữa. Mình mong muốn là cái dự án này có thể cải tạo hoàn toàn con sông Tô Lịch và biến con sông Tô Lịch thành một địa điểm du lịch nào đấy của thành phố Hà Nội. Bên cạnh đó, sáng nay 17 tháng 6, các chuyên gia cũng đã tiến hành ra mắt khu vực trình diễn xử lý bùn hữu cơ.
Thành khí CO2 và nước bằng công nghệ Nano Bioreactor Nhật Bản.
Việc trình diễn xử lý bùn hữu cơ trên bề mặt nước sẽ cho người dân thấy được một cách trực quan nhất.
Cơ chế hoạt động của công nghệ nano bioreactor.
Lần này thì các chuyên gia của Nhật Bản thì có mang sang Việt Nam chúng ta.
Để cái công nghệ mà có thể phân hủy toàn bộ cái lớp bùn hữu cơ thành khí CO2 và nước.
Công nghệ này thì nó không tạo ra cái chất mới, cũng không phải là cái công nghệ mà nó làm cái tạo ra chất kết tủa ở dưới.
Mà hoàn toàn là biến cái chất bùn hữu cơ thành cái CO2 và nước.
Còn đương nhiên là cái cát là cái bùn vô cơ thì đương nhiên là không thể phân hủy được.
Bùn hữu cơ mới là lớn, tức là nó tích tụ hàng mét.
Thì sau đó khi mà phân hủy xong thì nó sẽ làm cho cái lượng bùn ở dưới chỉ còn cát và sỏi.
Và cả cái vấn đề là cái vỏ ngoài của cái cát nó cũng là bùn hữu cơ.
Thì cũng sẽ được phân hủy hết và khi đó chúng ta sẽ không thấy cái màu đen nữa.
Với những tín hiệu khả quan mà dự án đem lại.
Hy vọng đây sẽ là chìa khóa cho vấn đề giải quyết ô nhiễm sông ngòi không chỉ ở sông Tô Lịch.
mà còn ở các địa phương khác trên cả nước.